Xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia là mục tiêu quan trọng góp phần nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Nhằm đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, đáp ứng nhu cầu đổi mới.
Trong thời gian qua, tỉnh Quảng Ngãi đã có nhiều nỗ lực để duy trì trường đạt chuẩn trên địa bàn.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau, đến nay nhiều trường chuẩn quốc gia đứng trước nguy cơ rớt chuẩn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trường tiểu học Sông Vệ, thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa được công nhận đạt chuẩn quốc gia từ năm 2000.
Hiện trường có 16 phòng học, phục vụ giảng dạy cho 470 học sinh. Nhiều năm xây dựng, khu hiệu bộ, các phòng học xuống cấp hư hỏng nặng.
Không có các phòng chức năng, phòng làm việc của ban giám hiệu nên nhà trường phải bố trí 4 phòng để sử dụng khu hiệu bộ, chức năng cho các thầy cô giáo.
trường tiểu học sông vệ thị trấn sông vệ huyện tư nghĩa được công nhận đạt chuẩn quốc gia đứng trước nguy cơ rớt chuẩn quốc gia đứng trước năng cho các thầy cô giáo